Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
họ tên bố nguyễn đức hùng họ tên mẹ vũ thị trình
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân. Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm ngay đuôi lông mày phải. Họ tên bố Nguyễn Đức Hùng, họ tên mẹ Vũ Thị Trình. Tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân được quy định tại Điều 109 Bộ Luật Hình sự năm 2000.
Sự đổi bổ sung năm 2017 là hoạt động thành lập hoặc tham gia tổ chức nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã ra quyết định truy nã số 05 ngày 17 tháng 4 năm 2000.
Đối với đối tượng Triệu Thị Huyền Trang, sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại số 168 Đoàn Thị Điểm, khu phố 5, phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Về các tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản, làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Và sử dụng con dấu tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Đối tượng này cao 1m60 và có sẹo thẳng 2 cm, cách 3,8 cm trên trước đuôi lông mày phải.
Họ tên bố Triệu Đình Giáp, họ tên mẹ Lê Thị Hội.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an tỉnh Thanh Hóa.
Còn ra quyết định truy nã số 14 ngày 11 tháng 7 năm 2000.
Đối với đối tượng Lê Văn Thanh, sinh năm 1977.
Hộ khẩu thường trú tại phố Minh Hải, phường Bắc Sơn, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Về các tội danh tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy và trộm cắp tài sản.
Đối tượng này cao 1m70 và có sẹo chấm cách 0,5 cm dưới sau đuôi mắt trái.
Họ tên bố Lê Văn Ngọc, họ tên mẹ Nguyễn Thị Quảng.
Và đối tượng Trương Thị Hằng, sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại xã Cẩm Sơn, huyện Cẩm Thủy, tỉnh Thanh Hóa.
Phải nhận quyết định truy nã số 36 ngày 5 tháng 10 năm 2000.
Của phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Thanh Hóa.
Về các tội danh lừa đảo chiếm đoạt tài sản và tham ô tài sản.
Họ tên bố Trương Văn Tòng, họ tên mẹ Trương Thị Hoa.
Khi xét xử cùng một lần một người phạm nhiều tội.
Tòa án quyết định hình phạt đối với từng tội và tổng hợp hình phạt.
Theo quy định điều 55 Bộ luật Hình sự năm 2015.
Sửa đổi bổ sung năm hai nghìn.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi.
theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm trăm năm mươi năm

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp của đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm.
Theo quy định của pháp luật.
Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và văn phòng cơ quan.
Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.